Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Một vụ án nghiêm trọng vừa xảy ra tại ấp Quý Phước, xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Nạn nhân và kẻ gây án cùng chung huyết thống.
Vụ việc đã khiến những người trong gia đình và hàng xóm bàng hoàng đau xót.
Do có mâu thuẫn từ thời gian trước, ngày 22 tháng 10, ông Trần Văn Sết.
sinh năm 1964 điều khiển xe mô tô thì gặp anh ruột là ông Trần Văn Ô.
sinh năm 1953 và con trai ông Ô đang sửa hàng rào tại nhà ở.
Giữa Sách và ông Ô tiếp tục xảy ra tranh cãi.
Xích về nhà lấy dao mang theo và tiếp tục đi chở cỏ.
Lần thứ hai khi Xích đi ngang qua nhà ông Ô thì bị ông Ô và con trai dùng xà beng đuổi đánh.
Sết bỏ xe cầm theo dao bỏ chạy khoảng 10 mét thì bị ông Ô đuổi kịp và ôm chặt Sết.
Lúc này Xích dùng dao đâm ông Ô rồi bỏ chạy về nhà.
Sau đó mang dao đến công an xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy đầu thú.
Ông Ô được người thân đưa đi cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Theo kết luận của cơ quan chức năng, nguyên nhân dẫn đến tử vong của ông Ô là do mất máu cấp.
Vết thương xuyên thấu bụng, đứt động mạch tĩnh mạch và thủng ruột.
Còn vào rạng sáng nay đã xảy ra một vụ chìm xà lan ở sông Gò Gia.
Ở xã Thạnh An, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Cần Giờ thông tin là đã cứu được 4 người, còn một người đang mất tích.
Vào lúc 4 giờ 35 phút, khi đang neo đậu để chờ xuống hàng từ tàu chở hàng quốc tịch Ireland.
Thì xảy ra tai nạn.
Lúc này trên xà lan có 5 người.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm.
Đã điều động hai phương tiện cùng nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường hỗ trợ tìm kiếm người gặp nạn.
Do hiện trường vụ tai nạn nằm ở vị trí nước chảy xiết, độ sâu từ 30 đến 40 mét.
Nên công tác cứu nạn gặp khó khăn.
Hiện các cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng triển khai tìm kiếm và lên phương án trục vớt.
Lực lượng cứu hộ cho biết ngay vị trí này như điểm đen vì có vòng xoáy rất nguy hiểm.
Đã xảy ra mấy vụ chìm xà lan tại đây.
Danh tính 4 người đã thoát nạn gồm: Phạm Văn Triều, thuyền trưởng, ngụ Tiên Lãng, Hải Phòng.
Nguyễn Văn Tánh máy trưởng, Tăng Văn Phúc thuyền viên và Hồ Văn Thất.
Riêng anh Phùng Sơn Long, sinh năm 1999, ngụ Tam Kỳ, Nghệ An.
Nghi do kẹt trong cabin sau lái, chưa thoát ra ngoài được.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức về an ninh kinh tế.
Một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa được tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Cụ thể vào chiều ngày 23 tháng 10 tại khu vực ấp Đồng Ky, xã Quốc Thái, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 67C 03338 có biểu hiện nghi vấn nên dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, xe tải trên do tài xế Lê Hoài Đức trú tại tỉnh An Giang điều khiển.
Chở 5.800 linh kiện quạt gió.
Tài xế khai vận chuyển thuê và không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ hàng hóa cùng các tăng vật có liên quan.
Và bàn giao cho công an huyện An Phú tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa kiểm tra.
Và phát hiện hai cơ sở kinh doanh gạo trên địa bàn có hành vi mua bán gạo nghi vấn giả mạo thương hiệu.
Ngày 23 tháng 10, Công an quận Thanh Khê kiểm tra hành chính tại hai cơ sở mua bán gạo.
Thuộc địa bàn phường An Khê gồm cơ sở số hai.
95A Trường Trinh do Ngô Thị Ba, 63 tuổi làm chủ và công ty trách nhiệm hữu hạn lương thực Mạnh Quân.
Có địa chỉ trên đường Đinh Thị Vân do ông Nguyễn Đình Hải, 51 tuổi, làm đại diện pháp luật.
Đã phát hiện 43 bao gạo cỏ may loại 25 kg, 6 bao gạo cỏ may loại 10 kg nghi vấn giả mạo thương hiệu.
Qua kiểm tra cho thấy tại các đầu bao gạo đường chỉ khâu không còn nguyên vẹn.
Có dấu hiệu can thiệp vào sản phẩm gạo bên trong.
Tại hai cơ sở trên, công an quận còn phát hiện máy khâu cầm tay, chỉ và các vỏ bao nhãn hiệu cỏ may.
Tổ kiểm tra đã lập biên bản vụ việc, tạm giữ hơn 1 tấn gạo nghi vấn giả mạo thương hiệu.
Và toàn bộ số tăng vật để phục vụ quá trình điều tra.
Hiện nay với thủ đoạn cho vay qua mạng xã hội đơn giản, không cần giấy tờ kèm theo.
Và giả danh cơ quan chức năng để đe dọa đã làm cho nhiều người sập bẫy.
Nhiều người ít thì mất vài chục triệu, còn người nhiều thì mất đến vài trăm triệu đồng.
Đây không phải là thủ đoạn mới, nhưng vì cả tin đã có nhiều trường hợp sập bẫy các thủ đoạn lừa đảo này.
Phản ánh sau đây.
Cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi